Sáng ngày 7 tháng 11, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tổ chức khen thưởng đột xuất.
Cho tổ công tác 161 công an tỉnh Đồng Nai trong bảo đảm an ninh trực tự trên địa bàn.
Và các tập thể cá nhân có thành tích đạt giải cao tại hội thi điều lệnh bắn súng.
Võ thuật do Bộ Công an tổ chức.
Theo đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai Cao Tiến Dũng đã trao khen thưởng đột xuất.
Cho tổ công tác 161 Công an tỉnh Đồng Nai vì đã có nhiều thành tích xuất sắc.
Trong tuần tra kiểm soát đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh.
Góp phần quan trọng chủ động phòng ngừa, ngăn chặn nảy sinh tội phạm, đảm bảo an ninh an toàn.
Trên các tuyến địa bàn trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Cũng tại buổi lễ, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai Cao Tiến Dũng đã trao tặng bằng khen.
Cho tập thể Công an tỉnh Đồng Nai và Đại tá Lê Quang Nhân, Phó Giám đốc Công an tỉnh.
Đã có thành tích xuất sắc tại hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật do Bộ Công an tổ chức.
Dịp này, Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai cũng đã khen thưởng hai tập thể và 7 cá nhân các đơn vị nghiệp vụ.
Có thành tích xuất sắc truy xét nhanh hai vụ án mạng mới xảy ra trên địa bàn tỉnh.